Thưa quý vị, mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ khẩn cấp nghi phạm Nguyễn Minh Nhật, 26 tuổi.
Trú tại phường Tân Bình, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương để điều tra về hành vi giết người và cướp tài sản.
Theo điều tra, khoảng 18 h ngày 2 tháng 12, sau khi đối tượng Nhật đi giao gà tại ngã ba Vũng Tàu.
Về đến ngã tư Chiêu Liêu thuộc phường Tân Bình, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Tại đây, đối tượng Nhật điện thoại cho bà Dương Thị Yến, 56 tuổi, quê Hà Nội để mua dâm tại phòng trọ của nạn nhân.
Sau khi mua dâm, giữa Nhật và nạn nhân xảy ra mâu thuẫn về việc trả tiền mua dâm.
Trong lúc xô xát, Nhật dùng tay bóp cổ khiến bà Yến tử vong.
Sau đó, Nhật lấy hai điện thoại hiệu iPhone của nạn nhân bỏ trốn khỏi hiện trường.
Sau thời gian ngắn điều tra, lực lượng cảnh sát hình sự đã tìm ra Nguyễn Minh Nhật.
Vụ việc đang tiếp tục điều tra làm rõ.